Để nghề nuôi tôm nước lợ thích ứng trước sự biến đổi khí hậu ngày càng gay gắt.
Thì việc ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật tiên tiến là giải pháp đang được nông dân các tỉnh ven biển đồng bằng sông Cửu Long ứng dụng rất thành công.
Bình quân 1.000 m2 mặt nước sau 3 tháng thả nuôi thu hoạch, trừ chi phí, nông dân thu lãi trên 100 triệu đồng.
Tại Long An hiện có hơn 6.800 hectare nuôi tôm nước lợ.
Trong thời gian qua, người nuôi tôm đã bắt đầu ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật.
Đưa công nghệ nuôi mới như Biofloc, nuôi tôm hai giai đoạn, tuần hoàn tiết kiệm nước, nuôi theo quy chuẩn VietGAP, GlobalGAP, ASC đã đạt hiệu quả rất tốt.
Nâng cao chất lượng tôm thương phẩm, thu về lợi nhuận rất cao. Cái mô hình mình nuôi về công nghệ cao tôi thấy rất là hay. Tại vì trước đây mình nuôi theo cái kiểu ra cái truyền thống của ông bà nuôi cái tỷ lệ đầu con với cái số lượng mà để mình đạt được cái doanh thu nó không có là bao nhiêu.
Huyện Cần Giuộc hiện có 5 hợp tác xã, 42 tổ hợp tác nuôi tôm nước lợ có ứng dụng công nghệ cao.
Vốn đầu tư ban đầu khoảng 200 đến 300 triệu đồng cho 1.000 m2 và hiệu quả mang lại là giảm chi phí lao động, giảm tỷ lệ hao hụt con giống, ít rủi ro, tôm nuôi đạt chất lượng, bán được giá.
Trên địa bàn huyện đã có hơn 240 hecta người nông dân ứng dụng các cái công nghệ cao vào quá trình sản xuất nuôi tôm nước lợ. Hiệu quả quá trình.
Hiệu quả của việc ứng dụng mang lại thì đến nay cho thấy là tôm thu hoạch, tôm thương phẩm thu hoạch kích cỡ lớn hơn, rồi cái chi phí sản xuất thấp hơn.
Để ngành nuôi tôm nước lợ của tỉnh Long An phát triển một cách bền vững, từ năm nay đến năm 2025, địa phương rất cần nguồn vốn trung ương hỗ trợ khoảng 588 tỷ đồng.
Để đầu tư các công trình thủy lợi tại 56 vùng nuôi tôm nước lợ tập trung và 9 vùng nuôi ứng dụng công nghệ.
Cao trên diện tích 500 ha, ngân sách tỉnh đầu tư 33,4 tỷ đồng dùng cho việc quan trắc, cảnh báo môi trường, giám sát dịch bệnh.
Chuyển giao khoa học công nghệ, xúc tiến thương mại, 624 tỷ đồng huy động từ nguồn xã hội hóa để cải tạo, nâng cấp đầu tư mới hạ tầng nuôi tôm, mua con giống, thức ăn, máy móc, thiết bị.